đối với trường giáo dục học sinh có độ tuổi từ mười hai đến dưới mười tám tuổi

đối với trường giáo dục học sinh có độ tuổi từ mười hai đến dưới mười tám tuổi ông cũng là người gắn bó với đơn vị lâu nhất ông cũng là người gắn bó với đơn vị lâu nhất
Trong suốt sự nghiệp, từ những năm tháng tuổi thanh xuân cho đến hôm nay, người con của vùng quê lúa Thái Bình đã viết nên trang giáo án đong đầy tình yêu thương, giúp các em học sinh nhận thức và sửa chữa lỗi lầm, trở thành người công dân lương thiện có ích cho đời.

Được hơn chục cân. Còn hai anh em Dế và Cú, lúc mới nhập học, tiếng Kinh chưa biết, những kiến thức ít ỏi cũng rơi rớt đi đâu hết. Vào trường các em được thầy cô dạy chữ, dạy nghề và kỹ năng sống.
Sau những tháng ngày tu dưỡng trong trường, giờ đây Vừ Xeo Cú đã hiểu rằng chỉ có lao động mới đem lại những kết quả vẹn tròn cho cuộc đời của mình. Còn của cải có được từ những việc làm bất chính sẽ không bao giờ bền lâu.
Để chuộc lại lỗi lầm, cậu bé khéo tay hay làm này luôn cố gắng chăm chỉ học tập, rèn luyện thật tốt. Từ lúc em vào đi đan khói em không biết đan, khó đan, xong là em ở tầm 2 tuần xong em mới biết là đan khói dễ. Thầy bảo là đan nhanh, em đan nhanh. Thầy bảo là lúc chưa biết đan thì thầy bảo đan chậm chậm, xong là biết đan thì thầy bảo là đan nhanh tí.
Em vào em không biết chữ, em nhà em không biết chữ. Với em vào đây thầy cô cho em đi học, cho em đi học nghề, xong em đi học, em tập đánh vần. Hiểu như thế nào về cái nghề này cũng có thể làm được. Với Vừ Xeo Dế cũng vậy, trước kia cuộc sống của anh em Dế thiếu thốn cả vật chất lẫn tình cảm. Giờ đây, được thầy cô chăm lo cho từng bữa ăn giấc ngủ, gần gũi, quan tâm động viên nên em tiến bộ rất nhanh.
Với quyết tâm hướng thiện, làm lại cuộc đời, hy vọng sau một thời gian học tập.
Tại đây, Vừ Xeo Dế sẽ trưởng thành chín chắn hơn trong mọi suy nghĩ và hành động để có thể làm chủ cuộc đời, cũng là để làm gương cho em trai mình.
Khi người lớn biết sự việc và có ý ngăn chặn Phương, Phương đã đáp trả bằng những lời lẽ xúc phạm gia đình.
Khi mới vào trường, Phương và các bạn rất hoang mang, lo lắng, ngại tiếp xúc nên co mình lại phòng thủ.
Nhờ sự gần gũi, quan tâm động viên của cô Thúy, các em dần mở lòng, tâm sự với cô những khúc mắc của mình và được cô tháo gỡ nên đã dần yên tâm.
Không phụ lòng mong mỏi của cô Thúy, An Phương đã là một trong những học sinh.
Có kết quả học tập, tu dưỡng và rèn luyện tiến bộ của trường.
Từ chỗ nói năng cộc lốc, trống không, giờ đây An Phương đã là một cô bé rất hiểu chuyện. Khuôn miệng xinh xắn của em cũng biết nói những điều dễ nghe.
Còn đối với những em có hoàn cảnh éo le, bất hạnh, mắc bệnh hiểm nghèo như em Lò Văn Việt và em Nguyễn Văn Anh.
Ban giám hiệu nhà trường đã đưa vào diện quan tâm giáo dục đặc biệt.
Bố mất sớm, mẹ không có nghề nghiệp, gia đình nghèo túng. Học đến lớp 6 thì Văn Anh bỏ dở vào đời sớm. Cậu không qua được cám dỗ nên nghiện điện tử. Không có tiền để chơi.
Em lẻn vào các đền chùa lấy trộm đồ đồng và bị bắt.
Biết hoàn cảnh của Việt và Văn Anh, các thầy cô luôn quan tâm hỗ trợ cả về vật chất lẫn tinh thần.
Giúp các em chữa khỏi bệnh khiến gia đình các em rất cảm kích.
Đầu tiên thì là cứ tưởng là u.
Nhưng mà chi tiết ra là hôm qua người ta mới báo, bác sĩ mới báo là không phải u, là bị phổi, lao phổi ạ.
Hoàn cảnh nhà tôi thì quá khó khăn, nhà chả có cửa thì không, một mẹ một con thôi.
Tôi có cảm ơn các cơ quan đoàn thể, các thầy cô ở trong đấy cũng quan tâm đến các cháu của tôi ở đây.
Từ hôm ra viện đến giờ các thầy rất là quan tâm, rất là hỏi thăm đến thầy cô ở trong ấy.
Tôi cũng cảm ơn các thầy các.
đối với những người
đối với những người
Người thầy, người cô đang công tác tại ngôi trường, đặc biệt là ngôi trường giáo dưỡng, thì chúng tôi cũng xác định là tất cả các em là con, là em, như là con là em của mình.
Gắn như thế thì chúng tôi mới thực sự gần gũi, đấy, chia sẻ được hết cái tâm tư tình cảm, đấy, giúp cho các em vượt qua những cái khó khăn.
Năm 55, ngay sau cuộc kháng chiến chống Pháp.
Khi nước nhà đang gặp muôn vàn khó khăn.
Chính phủ đã ra chỉ thị thành lập trại Kim Đồng, tiền thân của các trường phổ thông công, nông nghiệp, giáo dưỡng sau này.
Để nuôi dạy trẻ mồ côi, lang thang cơ nhỡ và trẻ em hư hỏng.
Dù bận trăm công nghìn việc nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn rất quan tâm đến công tác giáo dục ở trại Kim Đồng.
Trong một lần đến thăm trại, người đã căn dặn các thầy cô giáo nơi đây.
Đối với các cháu mồ côi.
Điều lớn nhất là phải bù đắp tình thương.
Các cháu đã không còn bố, mẹ, thì các cô chú ở đây là bố là mẹ của các cháu.
Các cô các chú nuôi dạy các cháu phải đem cả tấm lòng làm cha làm mẹ mà cư xử, mà săn sóc, mà dạy bảo.
Lời dặn dò đó của bác, các cán bộ của trường giáo dưỡng số 2 luôn khắc ghi trong tâm khảm.
Hơn nửa thế kỷ qua, các.
Thế hệ thầy cô giáo luôn phát tâm, tình nguyện, đem cả tấm lòng làm mẹ, làm cha mà cư xử, mà săn sóc, mà dạy bảo học sinh của mình.
Chính sự tâm huyết, yêu ngành, mến nghề và lòng yêu thương chân thành của thầy cô giáo đối với học sinh đã dần cảm hóa được những tâm hồn lạc lối.
dù các em tìm lại tinh thần vui vẻ hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc
Và thêm niềm tin vào trong cuộc sống.
Từ đó cố gắng phấn đấu học tập và rèn luyện trở thành người có ích.
Thật khó có thể hình dung nổi những cậu bé mới ngày nào chỉ biết vui đầu vào trò chơi điện tử, nay có thể làm việc bếp núc thành thạo như thế này.
Khi tìm thấy niềm vui trong lao động, nghĩa là các em đã biết trân trọng những giá trị chân chính của cuộc sống và thành tâm hướng thiện.
Hôm nay là ngày.
Hàn Văn Tiến được ra trường.
Cậu học trò nhỏ này hân hoan khi được mẹ đến đón về nhà.
Bố mất sớm, mẹ lo bươn trải mưu sinh.
Cậu bé đang ở tuổi hình thành tính cách, chỉ biết thui thủi một mình.
Để tìm vui, Tiến chỉ biết tìm đến quán chat.
Khi thấy đứa con vốn ngoan ngoãn giờ chỉ mê muội với nét, còn bắt trộm gà của dân bản để có tiền đi chơi.
Bà Lý Thị Hải đành xin cho Tiến xuống trường giáo dưỡng số 2 học tập để cậu bé có cơ hội sửa mình.
Được các thầy cô giang tay đón nhận, kiên trì bền bỉ, khơi gợi tính thiện vốn có trong tâm hồn.
Tiến đã hiểu ra lỗi lầm của mình, tích cực học tập, tu dưỡng để có một tương lai tốt đẹp hơn.
Thấy con tiến bộ, người phụ nữ dân tộc Nùng không khỏi vui mừng xúc động.
Cháu đã đi vào trường giáo dưỡng được 22 tháng.
Đến hôm nay nhà trường được cho phép cháu được về. Cháu xuống đây cũng được các thầy cô quan tâm dạy dỗ, cháu biết hối cải và cháu ngoan hơn.
Cháu bây giờ về là nó thay đổi tính nét, rồi là nó sẽ tiến bộ hơn.
Hoàn thành xuất sắc trọng trách nặng nề, trường giáo dưỡng số 2 đã được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an trao tặng nhiều phần thưởng xứng đáng.
Một phần thưởng đặc biệt ý nghĩa dành cho những nỗ lực hết mình của tập thể giáo viên trong toàn trường là sự tiến bộ trưởng thành của học sinh.
Đa số học sinh ra trường đều hoàn lương, trở thành công dân có.

Nhiều em tham gia vào quân đội, chiến đấu dũng cảm.
Đã có người hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, được phong tặng liệt sĩ.
Không ít em trở thành đảng viên, bác sĩ, kỹ sư, doanh nhân giỏi.
Qua khảo sát gần 600 học sinh đã học tập, tu dưỡng ở trường từ năm 2007 đến 2012.
Tại nhiều tỉnh thành thì có đến 70% các em về địa phương tiếp tục học văn hóa, học nghề, tham gia lao động, sản xuất, chấp hành nghiêm chỉnh các quy định, pháp luật.
Sống lương thiện có ích cho gia đình và xã hội.
Những phần thưởng đó là động lực, tiếp thêm sức mạnh để tập thể thầy cô trường giáo dưỡng số 2 hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ đặc biệt của mình.
Vẫn còn đây, thầy đưa tiếp những đò đầy qua sông.
Thời gian thấm thoát thoi đưa, các thế hệ học sinh ngày một tiến bộ, trưởng thành.
Mái tóc thầy cô cũng dần nhuộm sương theo năm tháng.
Song bằng sự tâm huyết và tấm lòng nhân ái bao dung.
Những thầy cô khoác trên mình bộ quân phục màu xanh.
Đeo trên vai chiếc quân hàm màu đỏ.
Nhưng màu cờ Tổ quốc vẫn kiên trì bền bỉ, khơi mầm thiện.
Thắp lên ánh sáng cuộc đời, nơi tâm hồn trẻ thơ khiếm khuyết.
Vững tay trèo trên hành trình đưa những chuyến đò đặc biệt cập bến bờ hạnh phúc, bình yên.